Tàu hộ vệ hải quân F112 thuộc lực lượng hải quân Bangladesh đã cập cảng Sài Gòn.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 4.
Chuyến thăm của tàu hộ vệ BNS Protoy, Hải quân Cộng hòa Nhân dân Bangladesh góp phần tăng cường quan hệ hợp tác.
Hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa quân đội hai nước nói chung và lực lượng hải quân hai nước nói riêng.
Trong thời gian chuyến thăm, chỉ huy tàu sẽ đến chào xã giao lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân. Hai bên sẽ tiến hành trao đổi kinh nghiệm về một số lĩnh vực cùng quan tâm.
Thủy thủ tàu sẽ tham gia các hoạt động giao lưu thể thao với cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân.
Cũng trong thời gian chuyến thăm, sĩ quan và thủy thủ tàu sẽ tham quan một số di tích lịch sử, thắng cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh.